Tiếp tục xảy ra cãi cọ, Thành đã ra tay sát hại nạn nhân, lấy hơn 31 triệu đồng rồi bỏ trốn. Đến chiều ngày 13 tháng 4, chỉ sau 26 giờ gây án, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Thành. Vào đêm ngày 13 tháng 4, tại khối Tân Thủy, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp cùng công an các huyện Nậm Pồ, Tuần Giáo vừa triệt phá thành công một chuyên án ma túy, thu giữ 30 bánh heroin cùng một số vật chứng liên quan.
Đối tượng vận chuyển trái phép số ma túy trên là Hà Quang Hiệp, sinh năm 1978, trú tại đội 2 xã Thanh Yên, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng từ khu vực biên giới Việt Lào.
Đang trên đường vận chuyển từ Điện Biên về các tỉnh miền xuôi để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp cùng đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Vĩnh Long và Công an phường 9 vừa bắt quả tang nhiều thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một khách sạn trên địa bàn phường 9 thành phố Vĩnh Long.
Tiến hành kiểm tra khách sạn NH trên địa bàn phường.
Thành phố Vĩnh Long, lực lượng công an phát hiện có 11 thanh niên gồm 8 nam 3 nữ trú tại các tỉnh Vĩnh Long, Trà Vinh và thành phố Hồ Chí Minh đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, tất cả 11 thanh niên đều dương tính với chất ma túy. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.

Trên đến khu vực ấp Hưng Điền, xã Hưng Thạnh, huyện Tân Phước.
Cắt trộm 24 mét dây điện tiếp địa thuộc hệ thống chiếu sáng cầu Nguyễn Văn Tiếp, dự án đường tỉnh 800.
Sau đó các đối tượng đem đến vựa phế liệu bán với giá 800.000 đồng, chia nhau tiêu xài.
Qua điều tra mở rộng, các đối tượng còn khai nhận thời gian gần đây đã cùng ba đối tượng khác.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp dây điện, dây tiếp địa trên địa bàn huyện Tân Phước, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Hiện công an huyện Tân Phước đang thu giữ 24 mét dây tiếp địa, một xe mô tô, một kìm cộng lực.
Và nhiều dụng cụ có liên quan để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Đối với đối tượng Bùi Đức Vượng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xóm Đá Bạc.
Xã Liên Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới mép trái.
Cũng phạm tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội là đối tượng Phạm Hùng Sáng, sinh năm 2002.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Khung, xã Thiết Kế, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa, có sẹo chấm ngay mép trái.
Và đối tượng Luân Văn Duy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Lỗ, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.